Kính thưa quý vị, sáng nay ngày 24 tháng 6, kỳ họp thứ nhất Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệm kỳ 2021-2026, các đại biểu đã bầu các chức danh chủ chốt của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa tới.
Theo đó, các chức danh lãnh đạo tp Hcm nhiệm kỳ 2021-2026 bao gồm: 1.
Ông Nguyễn Thành Phong, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm, số phiếu bầu 77 trên 94 phiếu.
Ông Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố, số phiếu bầu 82 trên 86 phiếu.
Ông Ngô Minh Châu, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố, số phiếu bầu 85 trên 86 phiếu. 4.
Ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố, số phiếu bầu 82 trên 86 phiếu.
Ông Võ Văn Hoan, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố, số phiếu bầu 81 trên 86 phiếu. 6.
Bà Phan Thị Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố, số phiếu bầu 74.
Trên 86 phiếu.
Ngoài ra có 18 ủy viên.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Được bầu tại kỳ họp thứ nhất.
Là giám đốc các sở ban ngành của thành phố.
Tại kỳ họp, bà Nguyễn Thị Lệ.
Trúng cử Chủ tịch Hội đồng Nhân dân.
Tp hcm với tỷ lệ chín mươi năm.
tám mươi hai trên tám mươi sáu phiếu
Ông Nguyễn Văn Dũng trúng cử.
Chức danh Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân.
thành phố hồ chí minh nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Với tỷ lệ chín mươi sáu.
83 trên 86 phiếu.
Các chức danh trưởng phó.
Các ban của Hội đồng nhân dân.
Tp hcm khóa mười.
Cũng được kiện toàn tại kỳ họp thứ nhất.
Đáng chú ý, Bí thư Thành ủy.
Tp hcm Nguyễn Văn Nên.
Đã có bài phát biểu nhấn mạnh.
Đến tầm quan trọng của đại biểu.
Trong việc giám sát các vấn đề lớn của thành phố.
Trong đó có khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Ông nhấn mạnh, bài học công tác giám sát.
Của Hội đồng Nhân dân Tp hcm.
Đối với việc triển khai tổ chức thực hiện.
Khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Là minh chứng về sự hạn chế.
Chưa làm tròn trách nhiệm trước cử tri thành phố.
Ông Nên cũng cho biết.
Kỳ họp thứ nhất Hội đồng Nhân dân tp hcm khóa 10.
Diễn ra trong những ngày Thành phố Hồ Chí Minh.
Siết chặt phòng chống dịch.
Vừa phục hồi sản xuất và triển khai đợt cao điểm.
Tiêm chủng quy mô lớn.
Nhưng số lượng cử tri tham gia cuộc bầu cử đạt tỷ lệ rất cao.
Bí thư Thành ủy Tp hcm.
Chúc mừng 94 đại biểu Hội đồng Nhân dân.
Tp hcm khóa mới.
Được nhân dân tín nhiệm bầu.
Đồng thời hy vọng các đại biểu sẽ làm đúng.
Làm tốt trách nhiệm như lời hứa.
Trước cử tri khi ứng cử.